Là mày còn nợ lại tao, chứ để mơi mốt mày nói mày trả rồi không lẽ chú cháu đi gầy lộn. Năm 2018, cần vốn làm ăn, gia đình ông Huỳnh Văn Thắng.
Có mang mảnh đất đi làm tài sản thế chấp.
Để vay tiền mới biết.
Mảnh đất mang tên mình đã được cấp.
Một sổ đỏ khác mang tên chủ sở hữu.
Là Nguyễn Văn Nam.
Khi biết mảnh đất chung vốn.
Hiện sổ đỏ đang mang tên mình.
Bỗng nhiên thuộc sở hữu của người khác.
Ông Năm Thắng đã gửi đơn đi nhiều nơi.
Nhưng đều chưa nhận được hồi đáp thỏa đáng.
Sau một thời gian tự tìm hiểu.
Ông Huỳnh Văn Thắng mới biết.
Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Cửu.
Làm sổ đỏ mới trên mảnh đất của ông.
Dựa vào một hợp đồng mua bán.
Theo ông Thắng là giả.
Giữa ông và Nguyễn Văn Nam. Ủa, tôi bán hồi nào? Sổ đỏ tôi còn đây mà sao nói tôi.
Làm việc với truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Tôn Thất Hưng.
Chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường.
Người trực tiếp tham mưu cho.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Cửu.
Cấp sổ đỏ mới trên mảnh đất của ông Huỳnh Văn Thắng.
Cung cấp những tài liệu có liên quan.
vào ngày hai mươi bảy tháng mười năm hai nghìn chín
Ông Nguyễn Văn Nam có đến.
Ủy ban nhân dân xã Tân An.
Xin được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Theo phần xác nhận của Ủy ban nhân dân xã Tân An.
Do Phó Chủ tịch xã Huỳnh Văn Thiệt ký.
Đóng dấu. Nguồn gốc mảnh đất.
Là do ông Huỳnh Văn Thắng sử dụng.
Đã được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chuyển nhượng lại cho ông Nguyễn Văn Nam.
Ngày 28 tháng 4 năm 2014.
Văn phòng đăng ký đất đai.
Chi nhánh Vĩnh Cửu cho ý kiến.
Thửa đất đủ điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
và tài sản khác gắn liền với đất.
Do ông Nguyễn Văn Nam và bà Lê Thị Lan.
Đề nghị thực hiện.
Cán bộ thẩm tra là Nguyễn Cao Phương Đại.
Thời điểm đó.
Cán bộ tham mưu là cô Lan.
Tham mưu sau đó là trình lãnh đạo.
Ký cái hợp đồng chuyển nhượng giữa ông Thắng.
Và ông Nam.
Thời điểm 2011 là chỗ.
Là chủ tịch xã là ký.
Căn cứ vào biên bản thẩm tra.
Ngày 24 tháng 11 năm 2014.
Văn phòng đăng ký đất đai.
Tỉnh Đồng Nai, chi nhánh Vĩnh Cửu.
Đã ra văn bản số 1079.
Thông báo giải quyết hồ sơ cấp giấy chứng nhận.
Của ông Nguyễn Văn Nam.
tại thử đất số một nghìn sáu trăm hai mươi chín
Tờ bản đồ địa chính số 33.
xã Tân An. Thông báo nêu rõ.
Căn cứ điểm B khoản 2.
Điều 82, Nghị định số 43/2013.

ngày mười năm tháng năm năm hai nghìn mười bốn
2014 của Chính phủ.
Nay, Phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh Vĩnh Cửu thông báo đến ông.
Huỳnh Văn Thắng, ấp Sông Mây, xã Bắc Sơn.
Huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Về việc giao giấy chứng nhận số.
Do Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Cửu.
Cấp ngày 10 tháng 11 năm 2003.
Gồm thửa đất số 201.
Diện tích 51.774 m2.
Tờ bản đồ địa chính số 15.
Để lập thủ tục cấp giấy chứng nhận.
Cho ông Nguyễn Văn Nam.
tại thử đất số một nghìn sáu trăm hai mươi chín
Tờ bản đồ địa chính số 33, xã Tân An.
Theo điểm b khoản 2.
Điều 82, Nghị định số 43/2014 NDCP.
Ngày 15 tháng 5 năm 2014 của Chính phủ.
Văn phòng đăng ký đất đai.
Thông báo bằng văn bản cho bên chuyển quyền.
Và niêm yết tại trụ sở Ủy ban nhân dân cấp xã.
Nơi có đất.
Về việc làm thủ tục cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở.
và tài sản khác gắn liền với đất.
Cho người nhận chuyển quyền.
Trường hợp không rõ địa chỉ của người chuyển quyền.
Để thông báo.
Thì phải đăng tin trên phương tiện thông tin đại chúng.
Của địa phương ba số liên tiếp.
Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh Vĩnh Cửu.
Liệt ông Huỳnh Văn Thắng vào danh sách người chuyển quyền.
Không rõ địa chỉ.
Trong khi đó, nơi ở của ông Thắng.
Cách không xa Ủy ban nhân dân xã Tân An là mấy.
Hơn nữa, ông Huỳnh Văn Thắng.
Là một công dân tiêu biểu của địa phương.
Tất cả cán bộ xã Tân An đều quen mặt.
Tôi ở làng xóm đó.
Tôi đâu có đi trốn nợ.
Điều thứ nhất.
Điều thứ hai tôi.
Chính quyền đâu có trục xuất tôi ra khỏi địa phương.
Hay là tôi đi đâu.
Tôi không có xin phép 5 tháng, 7 tháng hay một năm.
Tôi không về địa phương đâu.
Mà không cho tôi hay.
Ở xã Tân An còn lại gì tôi.
Rồi xã Vĩnh Tân còn lạ gì tôi.
Rồi xã Bắc Sơn cũng còn lại gì tôi.
Ở đó tôi ở chính giữa là ba xã.
Mà xã Tân An là gần gũi nhất.
Trong cuộc đời tôi.
Hồi tôi về năm 95 là xã Tân An.
Tôi nhập khẩu bên xã Tân An.
Ai còn lại gì nữa.
ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười bốn
Ủy ban nhân dân xã Tân An ra biên bản.
Về việc kết thúc công khai thông báo số 1078 TB VPDK.
Của Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh Vĩnh Cửu.
Thông báo này đã được Ủy ban nhân dân xã niêm yết công khai.
Trong thời gian 30 ngày.
kể từ ngày hai mươi năm tháng mười một đến ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
2014, địa điểm tại trụ sở xã Tân An.
Thời gian công khai.
Ủy ban nhân dân xã không nhận được đơn khiếu nại nào.
Về việc sử dụng đất nêu trên của ông Nguyễn Văn Nam.
Người ký, đóng dấu.
Là bà Nguyễn Thị Thanh Phương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân An.
Ngày 13 tháng 2 năm 2000.
Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Cửu.
Đã ra quyết định số 407.
QD UBND.
hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất số x năm trăm ba mươi một nghìn hai trăm bảy mươi một
531271 ngày 10 tháng 11 năm 2003.
Do Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Cửu cấp cho ông Huỳnh Văn Thắng.
Đối với thửa đất số 201.

774 m.

Tờ bản đồ số 39.
Xã Tân An. Cuối năm 2014, huyện có ra cấp giấy cho ông Nam và Lan. Sau đó.

Ngày 15 thôi. Ngày 15. Dạ.
Tuy nhiên rồi sau đó.
Trong quyết định là giao phòng tài nguyên môi trường.
Chủ trì phối hợp.
Ủy ban xã Tân An, văn phòng đăng ký.
Tóm lại quyết định.
Trong Thắng nhưng mà thấy.
Chỗ Hoàng Thị Quyên là.
Không có tống đạt trong.
Để thu hồi ghế.
Chỉ có ông Nam trong biên bản.
Trong quyết định hủy giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất của ông Huỳnh Văn Thắng.
Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Cửu đưa ra lý do.
Diện tích đất nêu trên, ông Huỳnh Văn Thắng.
Đã chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Cho ông Nguyễn Văn Nam năm 2011 và ông Nam được Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Cửu cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất số BU 244530.
Nhưng ông Thắng không cho giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để ông Nam thực hiện thủ tục theo quy định của pháp luật.
Trao đổi với truyền hình Công an Nhân dân, ông Hoàng cho biết.
Không hiểu vì lý do gì mà những người có trách nhiệm trước đây của xã Tân An lại có thể để điều như thế này xảy ra. Vừa tư pháp mà vừa địa chính. Dạ vâng. Đúng không? Coi như hai ông này coi như là làm cái hợp đồng. Dạ vâng. Rồi mới mời ra để ký. Dạ vâng. Nhưng mà.
Hiện nay, truyền hình Công an Nhân dân tiếp tục điều tra, liên hệ với Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Cửu.
Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đồng Nai để có câu trả lời chính xác nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã vào cuộc để xác minh đơn khiếu nại của ông Huỳnh Văn Thắng.
Theo đó, ông Huỳnh Văn Thắng cho rằng hợp đồng mua bán ông Nguyễn Văn Nam dùng để xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất số BU 2.
44530 là giả.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này.
chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này